Một sự cố tai nạn đã xảy ra vào sáng nay tại tp hcm.
Dây điện trung thế bị đứt rơi xuống đường khiến cho một người tử vong.
Vào lúc 10 giờ sáng nay, ông Lương Nhật Hòa sinh năm 1960.
Khi đang ngồi uống cà phê trên đường Nguyễn Trọng Tuyển, quận Tân Bình.
Thì bất ngờ bị sợi dây điện trung thế 22 kV rơi trúng người.
Khiến cho ông bị điện giật, nằm bất động tại chỗ.
Mặc dù được người dân nhanh chóng đưa đi cấp cứu nhưng không qua khỏi.
Nhận được tin báo, lực lượng chức năng đã xuống phong tỏa hiện trường.
Điều tra nguyên nhân vụ việc.
Tổng công ty Điện lực Tp Hcm đã chỉ đạo các công ty điện lực đẩy mạnh kiểm tra.
Giả soát an toàn hệ thống điện trên địa bàn thành phố.
Bảo đảm an toàn điện cho đời sống và sinh hoạt của người dân.